Ngày 29 tháng 3 tại Hà Nội, Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống ngành thủy sản Việt Nam.
Qua 60 năm phát triển, ngành thủy sản đã có những bứt phá vượt bậc.
Sản phẩm thủy sản Việt Nam đã xuất khẩu tới hơn 170 thị trường.
Kim ngạch xuất khẩu năm 2018 đạt gần 9 tỷ đô la, đưa Việt Nam vào vị trí các nước xuất khẩu thủy sản lớn nhất thế giới.
Tại buổi lễ, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị Tổng cục Thủy sản cần phát huy truyền thống.
Hoàn thành nhiều nhiệm vụ quan trọng của năm 2019 như triển khai các giải pháp cấp bách để khắc phục cảnh báo thẻ vàng của EC.
Tập trung hướng dẫn các địa phương, ngư dân, doanh nghiệp triển khai nội dung các văn bản quy phạm pháp luật.
Hướng dẫn chi tiết thi hành luật thủy sản năm 2017, đạt giá trị sản xuất tăng trên 4,5%, tổng sản lượng thủy sản đạt trên 8 triệu tấn.
Tổng kim ngạch xuất khẩu đạt 10,5 tỷ đô la.
Cũng tại lễ kỷ niệm, các cá nhân tập thể có thành tích xuất sắc đóng góp cho sự phát triển của ngành thủy sản.
Đã nhận được huân chương lao động hạng nhì và bằng khen của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.